Nga vẫn giữ vị trí là nhà cung cấp than lớn nhất của Đức trong năm 2022, bất chấp lệnh trừng phạt cấm nhập khẩu nhiên liệu hóa thạch từ Nga và châu Âu.
Đây là thông tin do tờ Bild đưa ra, trích dẫn dữ liệu từ Hiệp hội các nhà nhập khẩu than của Đức.
Theo báo cáo, thì Đức đã mua tổng cộng là 44,4 triệu tấn than vào năm 2022, tăng 8% so với năm trước.
Lượng than nhập khẩu từ các nhà cung cấp khác của Đức cũng tăng nhưng vẫn giảm so với lượng từ Nga.
Đức đã buộc phải tăng cường sử dụng than trong những tháng gần đây do tình trạng thiếu năng lượng và giá điện tăng cao.
Nguyên nhân là do nguồn cung khí đốt từ Nga đã giảm sau lệnh trừng phạt của phương Tây.
Tuy nhiên, EU đã cấm nhập khẩu than từ Nga vào tháng 10, tháng 8 năm 2022 như một phần của gói trừng phạt liên quan đến chiến sự tại Ukraine được công bố vào tháng 4 cùng năm.
Do đó, hầu hết lượng than được chuyển từ Nga đến Đức đều theo các thỏa thuận đã được ký trước thời điểm ngày 10 tháng 8 năm 2000.